hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kết quả cho thấy chỉ có 1,5% nhóm được uống thuốc phải nhập viện, trong khi con số này là 4,3% đối với nhóm không uống thuốc.
Một nghiên cứu được thực hiện năm 2021 của hãng Merck cho thấy thuốc giúp giảm 30% nguy cơ nhập viện.
Theo tiến sĩ Eliav Ba, phó chủ tịch mảng nghiên cứu thí nghiệm của Merck.
Nghiên cứu trước có một số khác biệt nên khó so sánh với nghiên cứu mới.
Người tham gia nghiên cứu MEC là người có nguy cơ cao mắc bệnh nặng.
Sau khi đã có xét nghiệm dương tính.
Nghiên cứu này cũng được tiến hành trên toàn cầu và bao gồm các bệnh nhân có triệu chứng nhẹ và vừa.
Trong khi đó, nghiên cứu của Ấn Độ không nhằm vào các bệnh nhân có nguy cơ trở nặng.
Nghiên cứu này mặc dù được tiến hành dựa trên loại thuốc Monupiravir của riêng Ấn Độ.
Song đã cho thấy một kết quả khá khả quan về thuốc kháng virus corona.
Có lẽ chúng ta cũng có thể trông chờ kết quả tích cực tương đương.
Hoặc thậm chí là tốt hơn đến từ thuốc trị COVID-19 của Việt Nam.
Monupiravir made in Vietnam đem lại hiệu quả, chúng ta kiểm soát được COVID-19.
Sẽ bớt đi nỗi lo vỡ trận và sống an tâm trong tình trạng bình thường mới.
Đặc biệt, các trường học cũng không còn cảnh liên tục quay xe mỗi khi dịch bệnh có diễn biến.